Nhằm phục vụ người dân và du khách, dự kiến đến đầu tháng 10 năm 2019.
Không gian phố đi bộ ở Hà Nội sẽ được mở rộng thêm 9 tuyến trong khu vực phố cổ.
Chín tuyến phố đi bộ mới đều thuộc khu bảo tồn cấp 1 và hội đủ các yếu tố tương đồng với các tuyến phố đi bộ.
Hiện đang được triển khai nhằm tạo sự đồng bộ, phát huy lợi thế các giá trị văn hóa ẩm thực, dịch vụ thương mại.
Phục vụ khách tham quan.
Không gian đi bộ mở rộng quanh Hồ Hoàn Kiếm gồm 7 phố và hai ngõ.
Phố Hàng Chiếu, phố Ngõ Gạch, Nguyễn Siêu, Đào Duy Từ, đoạn từ Hàng Buồm đến Hàng Chiếu.
Hàng Bạc, Đinh Liệt, Gia Ngư, ngõ Trung Yên và ngõ Cầu Gỗ.
Thời gian hoạt động của 9 tuyến phố đi bộ khu vực mở rộng tương đồng với thời gian hoạt động của các tuyến phố đi bộ trước đó.
Người dân và du khách sẽ có không gian đi bộ vào 3 ngày cuối tuần, tối thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật.
Các cơ sở kinh doanh trong nhà sẽ được hoạt động đến 2 giờ hôm sau.
Các hoạt động biểu diễn văn hóa văn nghệ đang được triển khai trên các tuyến phố đi bộ trước đó.
Dự kiến khu vực tuyến phố đi bộ mở rộng sẽ tổ chức thêm nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ.
Tạo điểm nhấn tại các địa điểm Ô Quan Trưởng, Đình Kim Ngân, Rạp Chuông Vàng.
Hai điểm giao thông tĩnh trong khu vực phố cổ với diện tích là 937 m hai sẽ bị xóa bỏ.
Thay vào đó, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm dự kiến cấp bổ sung thêm 5 điểm giao thông tĩnh.
Với diện tích 530 m hai đáp ứng nhu cầu gửi xe của du khách.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận cũng sẽ tổ chức tuyến xe buýt điện phục vụ nhu cầu đi lại của du khách.
Với điểm tập kết đón trả khách bố trí tại vườn hoa Cổ Tân.